Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tiến hành khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Nguyễn Văn Thảo, giám đốc; Đàm Văn Cường, phó giám đốc Ban Quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang và Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý dự án tỉnh Bắc Giang.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt các quyết định thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Khương Duy sinh năm 1994.
Trú tại phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội để điều tra về hành vi cướp xe taxi.
Vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 4, sau khi uống rượu bia tại một quán bar, Duy gọi xe taxi do lái xe sinh năm 1986 điều khiển.
Trong quá trình di chuyển, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, Duy đã hành hung khiến lái xe sợ hãi chạy khỏi xe.
Và truy hô. Khi nạn nhân bỏ chạy thì Duy nhảy sang ghế lái điều khiển phương tiện và gây ra va chạm với một số phương tiện khác.
Đối tượng điều khiển phương tiện đến phố Lương Sử C thì để lại xe và chạy bộ bỏ trốn.
Sau đó nạn nhân đã đến công an quận Đống Đa trình báo sự việc và đến sáng ngày 15 tháng 4.
Duy đến trụ sở công an quận Đống Đa đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, Phạm Quốc Nhật, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc thì 17 đối tượng khác cũng bị lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang 18 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà của Nhật.
Ở ấp Nam Sơn, xã Quang Trung, thu giữ gần 3,7 gram ma túy các loại, các dụng cụ sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, 18 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Nhật khai nhận rủ nhóm đối tượng trên về nhà sử dụng ma túy.
Còn ma túy được Nhật mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 5 triệu 400 nghìn đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện một lượng lớn thuốc tân dược nhập ngoại.
Các loại không có hóa đơn chứng từ trị giá khoảng 7 tỷ đồng.
Được vận chuyển trên xe tải ở khu vực phường 4 quận Tân Bình, tp Hcm.
Quá trình kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29C 69268 đang dừng trong khuôn viên kho quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Đoàn kiểm tra phát hiện gần 18.200 hộp thuốc tân dược ngoại nhập các loại.
Không có hóa đơn chứng tử, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa là khoảng 7 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên để xử lý theo quy định.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, chuyến hành trình hỗ trợ nước của lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã đến với những hộ dân đang bị ảnh hưởng bởi khô hạn xâm nhập mặn trên địa bàn huyện Trần Đề.
Theo đó, tại ấp Nam Chánh, xã Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, các tổ chức đoàn thể công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện và chính quyền địa phương đã tổ chức trao 150 thùng nước suối loại 21 lít một thùng.
Lốc nước đóng chai, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Tăng cường hai xe bồn chở nước sinh hoạt hỗ trợ người dân với số lượng gần 10 mét khối nước.
Tuy nhiên, qua tình hình thực tế tại địa phương đang có nhu cầu về nước sạch rất lớn để phục vụ sinh hoạt.
Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo xe phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Tiếp ứng thêm nguồn nước sạch và khẩn trương cấp nước cho tất cả các hộ dân trên địa bàn xã Lịch Hội Thượng.
Và của huyện Trần Đề. Đến hơn 19 giờ tối cùng ngày thì công việc cấp nước đã hoàn thành.
Trong niềm vui, niềm xúc động của các hộ dân được hỗ trợ giúp đỡ.
Sau nhiều ngày xét xử công khai thì chiều ngày 15 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tuyên án.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC tỉnh Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử nhận định trong quá trình mua sắm vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Các bị cáo đã vi phạm quy định về đấu thầu.
Thông đồng với các công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
Công ty Trường Khê, cơ sở kinh doanh Phong Phú gây thiệt hại cho nhà nước gần 16 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Dõng, cựu phó giám đốc, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa lãnh 3 năm 6 tháng tù.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, lãnh 1 năm 7 tháng tù.
Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty VNDAT, 1 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án VNDAT 1 năm 6 tháng tù. Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa, 1 năm 3 tháng tù.
Và bị cáo Cao Văn Cường, chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú 1 năm 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Công an thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Văn Ghét.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn trú tại phường đông hải thành phố phan
Đông Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó, ngày 22 tháng 1 năm 2022, Huỳnh Văn Ghét lên mạng xã hội Facebook liên hệ mua 5 giấy phép lái xe hạng A1 với tổng số tiền 6 triệu đồng.
Kèm theo 5 giấy phép lái xe là 5 bộ hồ sơ, mỗi bộ gồm đơn đề nghị học sát hạch để cấp giấy phép lái xe, biên bản sát hạch thực hành lái xe trong hình.
Giấy khám sức khỏe, biên bản kết quả tổng hợp kết quả sát hạch lái xe mô tô.
Tất cả hồ sơ này đều là giả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện và triệu tập Huỳnh Văn Ghét để làm việc.
Tại cơ quan công an, Ghét đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Phạm Đình Cự.
Và cựu giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên Đỗ Duy Vinh.
Hai cựu lãnh đạo của tỉnh Phú Yên bị đưa ra xét xử về cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2012 đến tháng 1 năm 2013, khi đó bị cáo Phạm Đình Cự và Đỗ Duy Vinh biết thửa đất số 76.
Tờ bản đồ số 8, diện tích 1.183 m hai thuộc ô phố A2, đường Hùng Vương, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên giao đất cho công ty Pimefaco.
Để thực hiện dự án trung tâm kinh doanh dược mỹ phẩm và dịch vụ y tế Phú Yên.
Tuy nhiên, công ty này không triển khai thực hiện dự án, thuộc trường hợp phải thu hồi đất.
Nhưng các bị cáo vẫn làm các thủ tục cho công ty chuyển nhượng quyền sử dụng đất của thửa đất nêu trên.
Cho Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Phú Yên không đúng quy định, gây thất thoát tài sản nhà nước với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt bị cáo Phạm Đình Cự và bị cáo Đỗ Duy Vinh cùng 3 năm tù cho hưởng án treo.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước cho biết vừa khởi tố vụ bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Tấn, Trương Đức Tiến và Ngô Thúy Vân cùng chú tại tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Văn Tấn ở xã Phước Hiệp, lực lượng công an đã phát hiện Tấn, Tiến và Vân.
Cùng một số đối tượng khác có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên chiếu và trên sàn nhà của đối tượng có các mảnh vỡ thủy tinh.
Đều bám dính chất rắn nghi là chất ma túy và các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, các đối tượng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Vào dạng sáng ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xảy ra một vụ cháy lớn dãy nhà xưởng.
Tại hiện trường thì một căn nhà tạm, một xưởng gia công gỗ và 1/3 xưởng sản xuất biển quảng cáo đã bị thiêu rụi.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút dạng sáng cùng ngày, người dân phát hiện một nhà dân và một xưởng ván ép đang bị lửa bao trùm.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan qua xưởng sản xuất biển quảng cáo bên cạnh.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Điều nhiều xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thương vong, thế nhưng đã thiêu rụi hoàn toàn căn nhà tạm, một phần nhà xưởng gia công gỗ và xưởng sản xuất biển quảng cáo.
Công an tp Thủ Đức vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.